Đối với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội gắn với củng cố quốc phòng an ninh biên giới, ngày 21 tháng 3 năm 2016, Tỉnh ủy Quảng Ninh đã báo cáo Ban Bí thư Trung ương Đảng cho chủ trương thí điểm chỉ định bổ sung đồng chí đồn trưởng hoặc chính trị viên đồn biên phòng tham gia cấp ủy ở các huyện, thành phố biên giới, biển đảo của tỉnh Quảng Ninh, nhiệm kỳ.
Xây dựng vào các chủ trương phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đặc biệt là cũng đã có những tham mưu đề xuất cho thành ủy.
Có những chủ trương giải pháp trong việc đề ra các nhiệm vụ giải pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhất là cái vấn đề an ninh biên giới, rồi là cái hoạt động đối ngoại biên phòng.
Cũng như cái công tác tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân ở cái vùng biên giới ven biển.
Trong thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Với tham gia phát triển kinh tế xã hội cũng như là bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Trong cái thời gian vừa qua, đặc biệt nhiệm kỳ vừa qua.
Đồng chí Phong ngoài thực hiện nhiệm vụ của đồng chí coi thành ủy viên.
Thì đồng chí thực hiện nhiệm vụ của.
Chỗ lực lượng biên phòng.
Trong thời gian vừa qua giữa đồn với lại địa phương.
Thì coi trong công tác lãnh đạo chỉ đạo của đồn với địa phương.
Đồng chí cũng tham gia rất nhiệt tình.
Đặc biệt công tác lãnh đạo chỉ đạo đối với đồn biên phòng Bắc Sơn.
Phối hợp với địa phương về thực hiện công tác an sinh xã hội.
Một là hỗ trợ giúp đỡ bà con nhân dân.
Những người nghèo, những hộ hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đồng chí đã cùng đơn vị với lại các đơn vị trên địa bàn.
Đã thực hiện công tác vận động.
Hỗ trợ bà con từ ngày công, con sống.
Và đặc biệt là kinh phí hỗ trợ sửa chữa nhà ở cho các hộ nghèo.
Thứ hai nữa là vận động nhân dân trong thực hiện công tác bảo vệ an ninh quốc phòng.
Trong thời gian vừa qua thì giữa đồn biên phòng Bắc Sơn với lại địa phương.
Đã thực hiện rất tốt trong công tác bảo vệ an ninh quốc phòng.
Bảo vệ được nguyên cột mốc.
Đặc biệt là cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong thời gian vừa qua đã thực hiện rất tốt.
Chỗ địa phương với lại chỗ đồn biên phòng Bắc Sơn.
Đặc biệt có một đơn vị nữa là Lâm trường 42 trên địa bàn.
Cũng đã phối hợp thường xuyên tuần tra bảo vệ an ninh biên giới.
Cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong thời gian vừa qua.
Đã được cấp trên đánh giá là một cái phong trào rất tốt của địa bàn xã Bắc Sơn.
Chính vì vậy là đã có công lao đóng góp rất lớn của đồng chí Tạ Viết Phong.
Đồng chí Tạ Văn Phong từ khi về đây đã được bà con rất quý mến.
Có thể thấy tại tỉnh Quảng Ninh, từ khi được chỉ định bổ sung vào cấp ủy.
Đội ngũ cán bộ là bộ đội biên phòng đã phát huy cao độ vai trò tham mưu.
Cho các cấp ủy, chính quyền địa phương thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế, xã hội gắn với củng cố thế trận biên phòng toàn dân.
Các cấp ủy huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đều đánh giá cao vai trò của đội ngũ cán bộ bộ đội biên phòng.
Mới được chỉ định tham gia cấp ủy.
Đây là cơ sở quan trọng để Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Đánh giá, đề xuất với Trung ương cho nhân rộng mô hình trên toàn quốc.